Thưa quý vị, vụ việc người dân chặn xe chở rác tại bãi rác Nam Sơn không phải là một hay hai lần.
Mà đã lên đến hơn chục lần, cho thấy sự bức xúc của người dân và sự chậm trễ trong giải quyết của chính quyền địa phương.
Rác thải sinh hoạt chất đống gây ô nhiễm môi trường tại một số tuyến phố.
Trong khi việc phân loại rác vẫn chỉ dừng lại ở giai đoạn ban đầu.
Việc xử phạt xả rác tại nơi công cộng còn mờ nhạt, chỉ rầm rộ khi mở các đợt gia quân tuyên truyền.
Bên cạnh đó, Việt Nam là một trong những quốc gia vứt rác thải nhựa ra biển nhiều nhất trên thế giới.
Tất cả những vấn đề đó cần được nhìn nhận, thay đổi.
Từ nhận thức đến hành động của người dân và chính quyền.
Đó cũng chính là những vấn đề mà chúng tôi sẽ trao đổi trong chương trình luận đàm ngày hôm nay.
Cùng với hai vị khách mời.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An, Viện trưởng Viện Tài nguyên Môi trường và Phát triển Cộng đồng.
Và bà Đỗ Vân Nguyệt, Giám đốc Trung tâm Sống và Học tập vì Môi trường và Cộng đồng.
Trước khi bắt đầu phần trao đổi, xin mời hai vị khách mời chúng ta sẽ theo dõi một ghi nhận ngay sau đây.
Bảo vệ môi trường, hạn chế rác thải, nhất là rác thải nhựa là vấn đề vô cùng nan giải.
Đặc biệt đối với các quốc gia đang phát triển như Việt Nam.
Khi lượng rác thải ngày càng gia tăng mà tốc độ phát triển của hạ tầng thu gom, xử lý chưa thể nào theo kịp.
Theo khảo sát được tiến hành bởi chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc UNEP.
Ở năm quốc gia Đông Nam Á bao gồm Việt Nam, Thái Lan, Indonesia, Malaysia và Philippines.
Có tới 91% người dân cho biết họ.
Có nhận thức về rác thải nhựa cũng như hệ lụy của ô nhiễm rác nhựa tới môi trường sống và sinh hoạt.
Tuy nhiên, tỷ lệ sẵn sàng thay đổi hành vi tiêu dùng và xả thải không được cao như kỳ vọng.
Bởi một phần nguyên nhân do hạ tầng thu gom rác thải hoạt động chưa hiệu quả.
Vụ người dân xã Nam Sơn và Hồng Kỳ liên tục chặn xe vận chuyển rác vào khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn.
huyện Sóc Sơn vì ô nhiễm, cho thấy sự thiếu đồng bộ trong các khâu xử lý liên quan.
Việc phát động phân loại rác không được thực hiện đến nơi đến chốn, chế tài xử phạt chỉ mang tính phong trào.
Quy hoạch bãi rác không phù hợp, thiếu đồng bộ từ phân loại, thu gom và vận chuyển rác thải.
Là những tồn tại lớn khiến cho bài toán xử lý rác thải sinh hoạt vẫn nhức nhối từ trung ương đến các chính quyền địa phương.
Các chuyên gia cho rằng hệ thống xử lý rác thải là vấn đề mang tính sống còn của một đô thị.
Nhưng chưa được chú trọng đúng mức ở Việt Nam.
Theo số liệu của Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Mỗi năm, tổng lượng chất thải rắn sinh hoạt ở nước ta là 25 triệu tấn.
Trong đó, chỉ có 30% được xử lý đốt hoặc sản xuất phân hữu cơ, hơn 70% trôn lấp trực tiếp.
Hà Nội mỗi ngày phát sinh 6.000 tấn rác, tỷ lệ chôn lấp tới 90%.
Còn ở thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 9.000 tấn một ngày, xấp xỉ 70%.
Trên toàn quốc hiện nay vẫn còn 71% rác thải xử lý theo hình thức chôn lấp, hợp vệ sinh và không hợp vệ sinh.
Tỷ lệ các công nghệ khác là rất thấp, đốt 13%, còn lại là một số giải pháp khác. Hai vị khách mời đánh giá như thế nào về vấn đề xử lý rác thải?
Tức là nó cả hai phía, một là từ phía người dân, hai là từ phía quản lý của chính quyền. Thì tôi nghĩ là trong trường hợp này phải nói là vấn đề bức xúc là đã rõ, vấn đề bây giờ tìm ra nguyên nhân và tìm ra giải pháp, tôi cho đấy là cái hữu hiệu nhất. Chứ còn nếu như chỉ đặt ra là bức xúc, bức xúc và bức xúc thì tôi nghĩ là nó không hiệu quả lắm. Vâng, chị Nguyệt, chị nghĩ thế nào ạ? Tôi nghĩ rằng là cùng với cái đà phát triển của kinh tế thì chúng ta đang tạo ra quá nhiều rác.
Và chúng ta không xử lý kịp thời cái đống rác mà chúng ta tạo ra.
Sáng nay khi bước chân ra khỏi nhà thì tôi nhìn thấy ngay luôn là ở cái vỉa hè trên phố chẳng hạn.
Thì ngay lập tức là người dân đã để rác ở đấy, mà cách đấy thì chỉ có đi bộ khoảng 5 bước thôi.
Thì có một cái thùng rác, người dân không để rác vào trong cái thùng đó.
và chúng ta mất cái sự kết nối và chúng ta không biết là cái rác của chúng ta đi đâu
Và ai đang phải chịu những cái sự ô nhiễm do cái rác của chúng ta tạo ra.
Vâng, vậy thì hiện tại thì việc xử lý rác thải của chính quyền chúng ta như thế nào ạ?
Tôi thì tôi nghĩ trong giai đoạn gần đây, nhất là những ngày tháng gần đây.
Thì vấn đề ngay trong chính quyền Hà Nội đã đặt vấn đề rất là ở mức độ đúng tầm của nó.
Tôi lấy ví dụ sau cái đợt mà gọi là biểu tình của dân ở Nam Sơn.
Mà dân chặn xe không cho rác vào thì tôi thấy là Bí thư Hà Nội đã triệu tập một cái cuộc họp rất là khẩn cấp.
Và coi như là giao trách nhiệm cụ thể và nêu những vấn đề là cái gì cần phải giải quyết.
Trước đây ta chưa làm được. Tôi cho vấn đề quan trọng là vấn đề một là xử lý thế nào cho quyền lợi của dân hợp lý.
Tức là vấn đề giải phóng và đền bù, vấn đề đền bù giải phóng.
Đấy là vấn đề tôi cho là rất là gọi là rất là bức xúc mà rất là nóng.
Thứ hai là có những cái giải pháp để làm thế nào để giảm thiểu ngay cái ô nhiễm cho dân.
Ví dụ vấn đề xử lý cái nước thải chảy ra đấy, hay vấn đề xử lý ô nhiễm của người dân.
Rồi tạo ra những giải pháp như là vấn đề bảo hiểm y tế, bảo hiểm các thứ.
Thì tôi cho đấy là những vấn đề rất là thiết thực cụ thể.
Đấy chỉ là trong cuộc họp đã phổ biến.
Thứ hai là tôi thấy là đã chỉ đạo tức là giám sát tận nơi.
Giao cụ thể cho đích danh, ví dụ chủ tịch huyện Sóc Sơn sẽ làm gì.
Thị xã Sơn Tây làm gì?
Rồi trong trường hợp đấy thì vai trò của sở xây dựng đến đâu, môi trường đến đâu.
Và có tiến độ thực hiện từng cái gọi là có lộ trình thực tế.
Tôi cho đấy là vấn đề.
Và cho đến bây giờ tôi phải nói là cái sự bức xúc đã giảm dần.
Và cuối cùng đã có cái hiệu quả.
Tôi cho giai đoạn gần đây chỉ đạo rất là quyết liệt.
Chính sự quyết liệt đấy và cụ thể chi tiết.
Và lấy một cái quyền lợi của người dân đặt lên trên.
Vẫn phù hợp với lại hiến pháp và luật.
Thì tôi cho đấy là cái cách giải quyết duy nhất đúng và có lẽ có hiệu quả nhất.
Chứ còn như trước đây thì cũng có đưa ra giải pháp.
Chúng ta lại thiếu kiểm tra, thiếu đôn đốc, thiếu giám sát.
Và hai nữa là có những cái ta không vận dụng những cái chính sách.
Mà làm sao hài hòa mà lợi ích nhất cho dân.
Cho nên cuối cùng nó cứ chặn mãi.
Cho nên từ tháng 7 đến tháng 10 lại bắt đầu có xuất hiện một cái vụ chặn rác nữa.
Thì tôi cho rằng và tôi đang hy vọng lần này với cái sự chỉ đạo quyết liệt của thành ủy.
Của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và có sự giám sát thực tế.
Kết hợp cả sự giám sát người dân nữa.
Tôi chỉ hy vọng lần này sẽ giải quyết được tốt hơn.
Vâng, nói riêng về cái việc gần đây thì luật bảo vệ môi trường sửa đổi đã được thông qua.
Liệu nó có giúp ích hơn cho cái việc xử lý rác thải của chúng ta không ạ?
Vâng, tôi nghĩ là cái luật môi trường sửa đổi thì chắc chắn nó sẽ có giúp ích hơn.
Nhưng tôi nghĩ rằng từ cái chuyện mà từ luật đi vào cuộc sống nó lại là một vấn đề.
Thì ở đây thì tôi vẫn nghĩ rằng là.
Thật ra mà nói thì ta vận dụng thế nào vào từng địa phương cụ thể.
Dù có thông minh sáng tạo đến đâu.
Thì tôi cho vai trò quản lý nhà nước trong lĩnh vực môi trường vẫn quan trọng nhất.
Tức là vẫn phải giám sát thường xuyên.
Và có những cái biện pháp giải quyết tận gốc.
Chứ không phải là chỉ giải quyết ngọn.
Tôi lấy ví dụ bây giờ là trong trường hợp này.
Ta muốn giải quyết vấn đề rác tận gốc để bớt cái diện tích chôn lấp đi.
Hay bớt những chuyện đầu tiên phân loại.
Cái phân loại bây giờ nếu không giải quyết được tôi cho sẽ gây rất nhiều khó khăn.
Và sẽ không giải quyết những cái giải pháp sau.
Cho nên vấn đề phân loại rác theo cái hướng.
Tức là cái nơi nào cái gì có thể tái chế được, cái gì không tái chế được đối với rác thải sinh hoạt chẳng hạn.
Cái gì thì tôi nghĩ là phải, đấy là vấn đề rất quan trọng bây giờ.
Mọi người có bảo rất là khó, tôi nghĩ khó.
Nhưng phải làm, dứt khoát làm được.
Nếu chúng ta chỉ đạo thật quyết liệt và thật sát sao.
Theo dõi đến cùng hay nó kèm những cơ chế chính sách.
Thì tôi nghĩ chắc chắn là chúng ta phải làm được.
Vâng, thế còn chị Nguyệt, chị có ý kiến thế nào ạ?
Tôi nghĩ rằng rất là quan trọng ở cái câu chuyện mà khi luật đưa ra một cái cơ chế.
Là chúng ta sẽ phải người người nào xả rác thì phải trả theo cái lượng rác của mình.
Điều đấy là một cái điều rất là quan trọng.
Chúng ta phải có một cái sự trách nhiệm của những cái người.
Ví dụ như tôi sử dụng một cái chai nhựa.
Thì tôi cũng sẽ phải cần biết rằng là cái chai nhựa đó sau đó phải xử lý, cái chi phí xử lý nó như thế nào.
Gần đây chúng tôi có làm một cái tiến hành một cái khảo sát với cả người dân.
Ví dụ như là hỏi về cái mức phí thu, cái mức phí vệ sinh.
Hiện nay thì nó đã bao gồm những cái chi phí gì?
Nó có bao gồm chi phí xử lý hay không?
Nó có bao gồm các chi phí hay là chỉ là chi phí vận chuyển.
Thì đa số trong những cái người mà trả lời cái phỏng vấn của chúng tôi.
Thì đều nói rằng là không biết.
Thế như vậy là chúng ta đóng tiền mà chúng ta không hề biết.
Rằng là cái tiền đấy nó bao gồm cái phí gì liên quan đến cái rác của mình chẳng hạn.
Thì từ những cái câu chuyện đấy thì có thể thấy rằng là.
Người dân đang đứng ngoài cuộc.
Hoặc là chưa được kéo vào cuộc để hiểu về những cái trách nhiệm.
Và không chỉ Hà Nội đâu ạ.
Ngay cả ví dụ những cái thành phố như là Huế, như là Hội An, là Đà Nẵng.
Tôi đến thăm những cái bãi rác ở đó.
Thì nhìn thấy ngay là một ngày nào đó thôi.
Một sớm một chiều sẽ giống như câu chuyện Hà Nội là các bãi rác nó sẽ bị quá tải.
Thế thì chúng ta bị thiếu một cái tầm nhìn dài hạn.
Là với một cái mức độ tăng trưởng kinh tế.
thì cái rác của chúng ta tạo ra là bao nhiêu
Và chúng ta cần phải có những cái nơi xử lý đó như thế nào.
Hay là quay trở lại cái gốc của chúng ta.
Là người dân người ta sẽ phải ý thức được rằng là.
Cái việc hiện nay cái rác ra thì cái việc chung tay với cả nhà nước.
Trong cái việc là xử lý của nó ra làm sao.
Câu chuyện mà tất cả những cái câu chuyện chúng ta diễn ra rất gần đây.
Trong câu chuyện là về rác thải nhựa.
Những câu chuyện về rác thải sinh hoạt.
thì thực ra đã được rất là nhiều những cái quy hoạch
và những cái cảnh báo của các chuyên gia rồi
Nhưng các cảnh báo đó đã từ rất là lâu.
và không được lắng nghe
và đến bây giờ khi mà chúng ta xảy ra các sự vụ
Thì chúng ta bắt đầu chạy vào rất là nhiều.
Và tôi cũng rất là chia sẻ với ý kiến của bà An.
Trong cái việc là chúng ta cần có cái sự quyết liệt.
Trong khoảng 2 năm gần đây thì chúng tôi tham gia rất là nhiều.
Những cái cuộc hội thảo, những cái trao đổi.
Của các quận, các huyện ở Hà Nội.
Trong cái việc là tìm ra được một cái bài toán.
Đề việc xử lý rác thải.
Và chúng tôi cũng nhìn thấy ngay là đó là một cái.
Rất là khó trong cái câu chuyện là hiện nay đang có rất nhiều người.
Trong cái chuỗi xử lý và quản lý rác.
Và các thứ nó chưa được xâu chuỗi lại với nhau.
Ví dụ như là một cái loại rác này.
Thì có những cái doanh nghiệp nào để xử lý.
Hay là nếu như phân loại ra thì có rác hữu cơ.
Cái rác hữu cơ đó sẽ được chuyển đến đâu?
Bởi vì là như tôi được biết rằng là rất là nhiều cái thành phố có.
Có cái xử lý rác hữu cơ nhưng mà người dân.
Người ta không muốn mua cái rác hữu cơ đó.
thế thì tất cả những cái câu chuyện đó cần phải được đặt lên trên bàn
Cần phải kéo các tổ chức xã hội, cần kéo người dân vào cuộc.
Để chia sẻ những câu chuyện đấy.
Vâng, chúng ta đã có cái phân loại rác 3R.
Nhưng chúng ta đã thành công hay chưa?
Hiện nay thì.
Trong quá khứ thì không phải là chỉ có.
Với phân loại 3R của một cái dự án của Nhật Bản là.
Và trước đấy thì tôi được biết là.
chẳng hạn như là trao đổi của quận hoàn kiếu
Tôi biết đấy, trước đấy là cũng có một cái dự án khác thử nghiệm của một cái trường đại học.
ngoài ngay tại quận là sử dụng những cái túi màu khác nhau
Để phân loại rác.
Tuy nhiên rằng là các dự án đó thì.
Ngay cả cái việc rút kinh nghiệm của.
Của chính quyền địa phương với cả các cơ quan.
Quản lý rác thải của thành phố cũng đã nhìn thấy ngay rằng là.
Người dân không được vào cuộc.
và bản thân chính quyền địa phương cũng không được vào cuộc
Nên là khi mà áp xuống cho người dân phân loại rác ạ.
Thì sau đó thì người dân đã cảm thấy mất niềm tin luôn.
Khi nhìn thấy là rác phân loại và lại để đổ vào một cái thùng.
Và không có một cái sự xử lý tiếp theo.
Thế thì những cái câu chuyện đó.
là những cái câu chuyện mang tính thử nghiệm
Và chúng ta thử nghiệm rất là theo kiểu cái thử.
Chứ chúng ta không làm thật và chúng ta không làm đến nơi đến chốn.
Trong cái việc là chúng ta xem tất cả các loại rác đó.
Xem là một người dân trung bình, một người dân là một ngày.
Tạo ra khoảng bao nhiêu rác và có những loại rác gì.
Và những cái loại rác đó sẽ được xử lý đến đâu.
Thế thì cái câu chuyện phân loại đó thì hiện nay cũng không.
cũng không phải là chỉ diễn ra trong quá khứ
Mà hiện nay cũng đang được thử nghiệm ở một số các nơi của Hà Nội.
và như tôi biết là một số các thành phố cũng đã có
Sẽ tiến hành phân loại hay là Hội An.
Thì có ngày chẵn ngày lẻ chẳng hạn.
thế thì tất cả những cái câu chuyện đấy thì nó sẽ phải quay về cái câu chuyện là
Chính quyền phải thường xuyên chia sẻ thông tin với người dân.
không phải là câu chuyện tuyên truyền là
À, chúng ta hãy phân loại rác đâu.
Mà hãy giúp cho người dân biết rằng.
À, cái chi phí chúng ta phải xử lý rác nó đang đắt đỏ đến đâu.
Cái lượng rác mà mỗi người dân.
Hàng ngày tạo ra là qua các năm.
Và nếu như chúng ta để ý cái báo cáo về môi trường.
Mới ra gần đây ạ.
Thì sẽ nhìn thấy ngay là cái dựng rác.
Bởi vì do kinh tế càng ngày càng phát triển.
cho nên lượng rác của người dân càng ngày càng tăng lên
Thế thì đối diện với cả những cái vấn đề rác tăng lên.
Thì thành phố đã đủ các cơ sở hạ tầng để xử lý nó hay chưa?
thế thì tất cả những cái câu chuyện này tôi nghĩ rằng là
Nó phải thay đổi cách làm.
Thế thì cái cách mà chúng ta đang làm từ trước đến nay là.
Một cơ quan đến và phân loại và sau đó lại không có xử lý.
hay người dân không biết là cái câu chuyện chuyển sang theo như thế nào
Thì nó không tạo được cái niềm tin.
Nó không có sự tham gia chung tay và.
Và chúng ta không có thử.
chúng ta cùng rút kinh nghiệm đến nhau và chúng ta lại thử lại tiếp
Thì chúng ta chỉ dừng lại à, dự án xong, dự án hết.
Và cuối cùng nó lại quay trở lại chuyện như cũ.
Thế thì nó cần cái sự quyết liệt và cần tất cả mọi người.
Cùng ngồi để cùng rà soát lại, cùng xem xét lại để.
Để nó đưa đến cùng cho cái việc là.
Phải phân loại nó phù hợp như nào.
Với cả cái hạ tầng cơ sở của Hà Nội hay là những cái thành phố khác.
Thì đấy là một cái câu chuyện mà tôi nghĩ rằng là.
Cần phải làm với một cái sự nghiêm túc.
Một cái sự chân thành.
Một cái sự kéo vào luộc cuộc của những cái bên khác nhau.
Luật bảo vệ môi trường sửa đổi đã được thông qua.
Nó có tác động như thế nào?
Đến việc phân loại xử lý rác của người dân ạ?
Trước là đây giờ là quy định rất là cụ thể.
Là rác là phải phân loại.
Từ đầu nguồn và cái tôi cho cái quy định rất là đúng.
Kèm theo những chế tài tiếp theo đó.
Thế nhưng tôi vẫn nhắc lại.
Tức là vấn đề từ luật đến cái thực thi.
Đến cái tổ chức thực hiện.
Đấy là vấn đề rất lớn.
Mà cái vai trò của quản lý nhà nước vô cùng quan trọng.
Còn đương nhiên tôi cũng đồng ý bà Nguyệt.
Tức là vấn đề là cái ý thức của người dân.
Tôi thì tôi nghĩ là tôi mở rộng thêm ý thức của người dân.
Ý thức của cả các người, các cơ quan quản lý.
Vì vấn đề chưa coi cái môi trường.
Là vấn đề là một trong ba trụ cột.
Của phát triển kinh tế.
Có thể là kiếm tiền lợi nhuận khác.
Trông thấy rõ nhưng họ không biết rằng nếu như gây tổn hại môi trường.
Thì nó sẽ gây tổn hại kinh tế bao nhiêu.
Bởi vì cái chuyện chưa ai tính toán ra một cách cụ thể.
Tôi cho rằng đây là phải giải quyết vấn đề rất đồng bộ.
Từ trên xuống dưới, từ trong ra ngoài.
Thì vấn đề luật môi trường khi quy định.
Vấn đề phân loại rác mới thực hiện được.
Chứ còn nếu như hiện nay tôi vẫn sợ.
Bây giờ tôi biết là đang thí điểm của quận Hoàn Kiếm này.
Lại phân loại rác lần nữa.
Tuy nhiên là tôi nghĩ là lần này có lẽ phải tổ chức khác hơn.
Thì mới thắng lợi được.
Và tôi xin nhắc lại, nếu vấn đề phân loại rác đầu nguồn.
Không thực hiện tốt thì tôi nghĩ.
Sẽ không làm tốt được tất cả những khâu sau.
Vì sao có sự quá tải?
Nam Sơn hay là Xuân Sơn.
Vì vấn đề chúng ta chôn lấp.
Với tốn khá nhiều diện tích.
Ta không phân loại ra, ta không tái chế được.
Ta không thực hiện được cái nền kinh tế tuần hoàn.
Rất nhiều chuyện theo.
Và từ cái đấy ra nó xảy ra bao nhiêu chuyện.
Mà các anh các chị đã nhìn thấy.
Cho nên tôi cho là đặt lại vấn đề.
Quản lý thật tốt chuyện phân rác đầu nguồn.
Có cơ chế chính sách khen chê rõ ràng.
Và xử phạt nghiêm minh.
Những người sau khi ta đã tuyên truyền rất kỹ rồi.
Mà không thực hiện, đấy là vì người dân.
Nhưng đối với cơ quan quản lý không làm tốt.
Cũng phải xử lý nghiêm minh.
Thì tôi nghĩ là chắc chắn sẽ làm được.
Thì luật môi trường mới thực thi được.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An.
Liệu rằng cái việc xử phạt theo cân rác ấy ạ.
Liệu chúng ta có thể thực hiện được không?
Nó có khả thi hay không ạ?
Theo quan điểm của tôi thì tôi cho rằng.
Cái chuyện là về nguyên tắc.
Ai xả thải nhiều thì trả nhiều thì rất là đúng.
Tuy nhiên tôi thấy cái chuyện.
Nó quy định chả làm theo khối lượng, theo cân ấy.
Thì tôi nghĩ là ở đối với Hà Nội hiện nay.
Có lẽ phải có một quá trình dài để thí điểm.
Bởi vì thứ nhất là.
Trong quá trình bây giờ ai cân, cân thế nào?
Cân ở thời điểm nào, cân ra sao.
Đấy lại là vấn đề.
Bởi vì là tôi đã quan sát tất cả các cái góc phố.
Các cái nhà dân thì tôi thấy đấy là một vấn đề.
Bởi vì nó sẽ có mấy hiện tượng.
Một là mọi người phải đi làm là nhiều.
Trừ các ông già bà già ở nhà.
Thôi thì có thể một là cân theo đúng giờ được.
Nhưng mà hai nữa là cân bằng cái gì?
Thế bảo là cân bằng những cái túi mà gọi là.
Thân thiện với môi trường tức là tự hủy.
Thế nhưng ai sản xuất ra, giá bao nhiêu.
Đấy lại là vấn đề là thứ hai.
Vấn đề thứ ba là bây giờ.
Mọi người đi làm thì những thời điểm họ không có ở nhà.
Thì sẽ lúc ai đến đấy để cân tiếp.
Cân đâu. Thế còn những trường hợp.
Tôi thấy sẽ xuất hiện.
Tức là họ sẽ tranh thủ họ vứt ra đường.
Rớt vào những cái lúc ấy cho nên là.
Lại thành một chuyện nữa đối với chuyện.
Thanh tra môi trường lại phải làm việc.
Cho nên tôi nghĩ là mục tiêu thì rất tốt.
Nghĩa là mục đích sự đặt vấn đề tốt.
Ở nước ngoài họ cũng đã một vài nước họ đã làm được.
Nhưng mà tôi nghĩ đối với nước ta thì hơi khó.
Trong giai đoạn hiện nay.
Còn tương lai tôi nghĩ là có thể khi mà cái trình độ phát triển.
Nó cao lên, dân trí cao hơn nữa.
Và những người quản lý cũng làm tốt hơn nữa.
Thì tôi nghĩ mới làm được. Còn theo tôi hiện nay.
Thì có lẽ chỉ nên thí điểm một vài nơi.
Xong trong quá trình rút kinh nghiệm.
Thì ta sẽ tiếp tục triển khai thực hiện luật.
Rõ ràng là chúng ta phải xử lý ngay từ đầu nguồn, đúng không ạ?
Phải nâng cao ý thức của người dân.
Và sau đó thì mới đến trách nhiệm.
Của cơ quan quản lý, đúng không ạ?
Thưa quý vị, chúng ta vừa trao đổi.
Về những tồn tại trong công tác thu gom.
Phân loại xử lý rác thải sinh hoạt.
Hiện nay trên cả nước.
Tuy nhiên, tại một số địa phương đã bước đầu.
Áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào xử lý rác thải.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi.
Tại một số tỉnh thành.
Thành phố đã bắt đầu ứng dụng công nghệ thông tin.
Để khuyến khích, thúc đẩy phân loại rác.
Phát hiện các điểm đổ rác gây ô nhiễm môi trường.
Và có biện pháp xử lý ngay.
Ví dụ thành phố Huế có hệ thống thông tin.
Bất cứ điểm nào xả rác là người dân thông báo.
Trên hệ thống đó để cơ quan chức năng xử lý.
Còn tại Hà Nội và một số tỉnh thành khác.
Đã triển khai chương trình tái chế học đường.
Trong một năm triển khai.
Chương trình đã thu hút được nhiều trường mầm non.
Tiểu học trên địa bàn Hà Nội tham gia.
Thu gom được 269 tấn vỏ hộp sữa.
Tương đương với gần 27 triệu vỏ hộp để tái chế.
Đây là kết quả rất ý nghĩa.
Không chỉ đối với ban tổ chức.
Mà còn là bước chuyển biến lớn trong nhận thức.
Của cả nhà trường và các em học sinh.
Chương trình này.
Có rất là nhiều ý nghĩa.
Nó không chỉ giúp cho.
Việc bảo vệ môi trường.
Giúp cho cái việc giáo dục ý thức.
Học sinh trong việc bảo vệ môi trường.
Mà đó còn giúp cho học sinh hiểu được.
Cái việc thu gom vỏ hộp sữa.
Tránh lãng phí.
Thì đây chính là một nguồn tài nguyên.
Đồng thời với cái việc thu gom.
Vào hộp sữa.
Để giữ được vệ sinh môi trường.
Và việc tổ chức thu gom vỏ hộp sữa.
Tổ chức các hoạt động liên quan.
Việc thu gom sẽ là giúp cho các.
Em thêm các cái hoạt động.
Để giáo dục kỹ năng sống cho các em.
Nên chính vì vậy.
Thì tôi rất muốn các nhà trường.
Trên địa bàn toàn thành phố.
Thực hiện tốt chương trình thu gom bò sữa.
Trong khuôn khổ chương trình.
Các em được hướng dẫn cách xử lý vỏ hộp sữa.
Sau khi uống.
Vỏ hộp sữa được thu gom định kỳ 2 tuần một lần.
Và chuyển về nhà máy giấy Đồng Tiến Bình Dương.
Để tái chế thành các sản phẩm hữu ích khác.
Như giấy công nghiệp và tấm lợp.
Tấm phẳng sinh thái.
Ngoài ra, nhiều mô hình trường học xanh.
Và sáng kiến giáo dục môi trường.
Như sáng kiến trường học xanh vì không khí sạch.
Trong dự án đường đi bộ đến trường.
Mô hình học sinh tự quản.
Trong chương trình thu gom, phân loại tái chế vỏ hộp sữa.
Đã góp phần nâng cao ý thức của nhiều tầng lớp nhân dân.
Cho các em từ mẫu.
Sáo cho.
mà nó có cái tác dụng
Các bậc cao hơn.
Để chúng ta từ.
Đó đấy là.

để chúng ta từ đó
chúng ta cũng coi như là
Tuyên truyền viên.
Một cái nòng cốt.
Để khi mà.
Vận động.
từ bố mẹ ông bà
anh chị em của các em đó
Từ bố mẹ, ông bà, anh.
Chị em.
trong cái thời đại bốn này

trong cái cơ công tác bảo vệ môi trường
Tại gia đình cũng như tại cộng đồng.
Trong cái thời đại 4.
Này thì các em.
giúp cho thành phố hà nội
Cái ý thức rất là cao trong cái công tác bảo vệ môi trường, và đó tôi hy vọng đấy chính là những cái tuyên truyền viên giúp cho ngành tài nguyên môi trường cũng như giúp cho thành phố Hà Nội trong cái công tác bảo vệ môi trường.
Thưa chị Nguyệt.
Cái phương pháp chụp ảnh.
Để xử lý rác thải này.
Nghe thì có vẻ rất là hấp dẫn.
Ở góc độ của chị.
Chị nghĩ thế nào ạ?
Liệu người dân có ủng hộ nó hay không ạ?
Cái hoạt động này thực ra là.
Đã được ứng dụng rất là nhiều.
Các nước ở trên thế giới.
Nó bắt đầu từ một cái phong trào xã hội.
Của một cái nhóm.
Là các bạn ấy.
Thay vì cái việc là.
Chẳng hạn như là cứ đến ngày.
Làm sạch thế giới.
Chúng ta phải hô hào.
và tốn rất là nhiều tiền

Đúng không ạ?
Thế thì người dân là sẽ đi đến đâu?
Họ chụp ảnh.
Và họ đưa lên một cái ứng dụng.
Và ví dụ như cuối tuần.
Họ nhìn những cái điểm nào đỏ.
Thì trường học này.
Hay là cộng đồng.
Rồi doanh nghiệp.
Sẽ rủ nhau ra đấy.
Để xử lý cái rác ở đó.
Và lại chụp ảnh lại.
Để thể hiện nó rõ.
Thế thì khoảng cách đây.
Cũng khoảng trong 2 năm gần đây.
Thì có rất là nhiều những cái.
Gọi là cái thử thách dọn rác.
Ở Việt Nam đã được thực hiện.
Và tôi nghĩ rằng là.
Huế đưa vào một cái sự.
rất là thông minh
Về sự sáng tạo.
Tuy nhiên chúng ta phải hiểu rằng.
Đi đôi với các ứng dụng.
Đi đôi với cả những cái.
Sự áp dụng của công nghệ.
Thì phải có cái bàn tay của con người.
Thế thì ở Huế.
Thì tôi được chứng kiến.
Cái sự vào cuộc.
Rất là mạnh mẽ.
Và rất là chân thành.
Của lãnh đạo.
Ví dụ như là lãnh đạo cuối tuần.
Cũng đi nhặt rác này.
lãnh đạo cuối tuần
Là cũng đi đạp xe đạp chẳng hạn.
Thế thì hay là có những cái.
Chương trình xã hội ở Huế.
Như là cảm ơn dòng Hương.
Thế và ngay cũng không chỉ là.
Ở Huế đâu.
mà có một số những cái chương trình khác
Như các bạn đã làm những cái ứng dụng.
Ví dụ như các bạn sẽ.
Xem là cái.
ở trong gia đình nhà mình
Cái rác tái chế bao giờ nhiều lên.
nhắn những cái tin nhắn
hoặc là có những cái sự kết nối
Với cả mạng lưới thu gom rác.
Phi chính quy.
Để các cô đồng nát.
Có thể đến để mua.
để mua luôn một thể chẳng hạn
Thế thì để cho chúng ta.
Không bị là tốn công.
Và cũng như là chúng ta biết rằng là.
Cái rác tái chế của ta.
Được chuyển đến những cái địa điểm bán.
Thì rất là nhiều những cái ứng dụng này ra đời.
Nhưng mà chúng ta lại phải có.
Cái sự vào cuộc.
Của tất cả mọi người.
chứ không phải là tôi có một cái ứng dụng
để tôi giải quyết được cái vấn đề
Mà tôi phải có một cái sự.
Vào cuộc rõ ràng.
Và cụ thể.
Của lãnh đạo.
Của người dân.
Thì lúc đó.
Các ứng dụng nào đấy.
Nó bắt đầu nó thực hiện.
Thế thì hiện nay là.
Ví dụ như chẳng hạn như là.
Chương trình về Việt Nam tái chế.
Trong cái việc là thu gom rác thải điện tử.
Đã có những cái địa điểm.
Ở một số các thành phố lớn chẳng hạn.
thì tuy nhiên là người dân vẫn chưa biết
thế thì rõ ràng nếu như chúng ta đưa cái ứng dụng đó
Mà cuối cùng người dân không biết. Thì.
Thì cái ứng dụng đó nó sẽ không ổn, đúng không ạ?
Hay là cái việc mà chúng ta chọn.
Chụp rác rất là nhiều nơi.
nhưng mà nếu như không có ai đến xử lý
Thì cuối cùng là.
Chúng ta chụp.
chúng ta lại cảm thấy rất là vô nghĩa
Thì cái vấn đề ở đây là.
Một cái ứng dụng thì nó phải đi kèm.
Theo những cái hành động cụ thể.
Của chính quyền.
Của người dân ở đó.
Thì chúng ta mới thấy được.
Cái sự vào cuộc.
Và cái câu chuyện mà liên quan đến là tôi.
Đây là câu chuyện là tôi thu gom rác.
Là tôi ở góc độ thư cam thôi.
Thế còn cái câu chuyện về tái chế.
Thì nó sẽ liên quan đến.
Trong cái nền kinh tế tuần hoàn.
Là có những ai để xử lý rác giấy.
Rác nhựa rồi.
Những cái loại rác khác nhau.
Thế thì những cái đấy.
Thì nó lại phải có một cái bức tranh lớn.
Một cái bức tranh, một cái.
Chúng ta hay dùng cái từ là hệ sinh thái.
Thế thì cái đấy là phải rất là rõ.
Với cả người dân để người dân biết.
Ví dụ như chẳng tôi lấy ở Hà Nội.
Bây giờ là chúng ta biết là.
Rác điện tử.
Thì chúng ta đến khoảng 5 địa điểm của Hà Nội này.
hay là chúng ta có rất là nhiều
những cái nhóm tỉnh nguyện ở hà nội
Đang giúp đến để thu gom rác điện tử.
thế chúng ta có những cái chương trình
Thu gom vỏ hộp sữa.
Thế thì vỏ hộp sữa là chẳng hạn như là.
Khoảng tầm theo như tôi biết là khoảng.
1.000 trường học ở Hà Nội.
đang thực hiện cái chương trình thu gom vào hộp sữa
Và có một công ty là đứng ra.
Để có một cái hệ thống thu gom.
thế thì tất cả các chương trình đấy
Thì nó sẽ phải có một cái sự vận hành.
thì khi mà chúng ta đưa vào những cái ứng dụng công nghệ thông tin
Để chúng ta tiếp cận thông tin nó tốt hơn.
Thì nó sẽ có một cái sự hiệu quả.
Tất cả các chương trình nêu ra.
Cái giải pháp nêu ra.
Phải xuất phát từ chính cái.
Để cho dân nhận thấy đấy.
Vì chính sức khỏe của mình.
Chính sự tồn tại của gia đình mình.
Của người thân mình.
Và của những nhà quản lý.
Và đấy là sự phát triển của địa phương mình.
Chứ không vì thành tích.
Không vì cái lý do nào đấy.
Mà cứ lúc đầu thì trống rong cờ mở.
Và đến lúc cuối cùng quá trình.
Cứ dần dần xẹp đi.
Mà tôi cho cái bệnh hình thức là bệnh rất là nguy hiểm.
Phải chống đến tận cùng cái chuyện này.
Chứ còn nếu mà chúng ta lại lấy thành tích.
Là xử lý được bao nhiêu cân bao nhiêu.
Thì tôi cho là không được.
Cái bệnh thành tích mà bà vừa nói.
Liệu nó có liên quan đến.
Cái lý do mà.
Cái việc xử lý rác thải bằng hình ảnh đó.
Nó chỉ diễn ra ở Thừa Thiên Huế thôi.
Mà các tỉnh thành khác thì không thể nhân rộng được?
Không thực hiện được.
phải nói trước hết tôi phải nói thẳng
Các đồng chí chính chưa quan niệm.
Cái chuyện xử lý môi trường.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Các đồng chí có thể quan tâm đến phát triển kinh tế.
Nhưng mà chính phủ ta chỉ đạo xuyên suốt là.
Ta không đánh đổi kinh tế lấy môi trường. Và.
Và môi trường là một trong ba trụ cột.
Phát triển bền vững của xã hội.
Cái kiềng ba chân thì mất một chân.
Sẽ không thể phát triển được.
Tôi xin kiến nghị.
Các đồng chí hãy coi đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Của các đồng chí đấy.
Thì tôi nghĩ là.
Cái địa phương các đồng chí.
Thành phố hoặc là xã phường.
Mới phát triển lên được.
Nếu như cho rằng.
Việc đó là việc thứ yếu.
Mà vì bận việc khác.
Tôi cho đấy là cái sai lầm.
Trong tư duy của lãnh đạo.
Thưa hai vị khách mời.
Vậy chúng ta có thể tổng kết lại rằng.
Giải pháp nào để xử lý vấn đề?
Rác thải sinh hoạt.
Từ phía góc độ của chính quyền.
Và góc độ của người dân ạ.
Tôi nghĩ là lãnh đạo.
Cần phải đầu tiên coi mình là một công dân.
Thế thì cái công dân đấy.
Cũng đang phải chịu những cái bức xúc.
Về mặt môi trường.
Và cũng giải quyết vấn đề.
Từ góc độ là một cái người dân bình thường.
Thế và chúng ta cần có.
Cái tầm nhìn dài hạn.
Cái tầm nhìn dài hạn.
Đấy thì cần phải có cái sự tham gia.
Của các cơ quan chuyên môn.
Của khối của doanh nghiệp.
Của khối của người dân.
Để cùng chung tay.
Tôi lấy cái ví dụ.
Từ cái câu chuyện.
Và về thu gom vỏ hộp sữa.
tôi nghĩ nó là một cái câu chuyện rất là hay
Về nền kinh tế tuần hoàn.
Khi doanh nghiệp.
ở đây tôi cũng nhấn mạnh
cái vai trò của doanh nghiệp
Bởi vì là anh sản xuất ra một sản phẩm.
anh phải có trách nhiệm
Cái sản phẩm đó.
Kể cả trong cái quá trình thải bỏ.
Chứ không phải là anh chỉ có mỗi.
Tôi bán được xong sản phẩm là xong.
Thế thì doanh nghiệp.
Cần phải chia sẻ cái trách nhiệm.
trong cái việc là bỏ ra
những cái chi phí
Trong cái việc thu gom.
Chúng ta có hệ thống nhà trường.
Có hệ thống cộng đồng vào cuộc.
bởi vì người ta nhìn thấy rằng
À, hóa ra là vỏ hộp sữa.
Là được xử lý tái chế.
Thì ngay lập tức là.
Những cái phong trào.
Rồi những cái post trên Facebook.
Tôi nhìn thấy là.
Hàng chục nghìn người like và share.
chứ không phải là chỉ mọi người
Chỉ like và share.
Những cái câu chuyện.
Về những cái ngôi sao điện ảnh.
Hay là những một cái vấn đề nào đó.
Tôi cũng chia sẻ một cái điều hay.
Của Hà Nội.
trong cái câu chuyện vào hộp sữa là
tôi nhìn thấy cái sự vào cuộc
Của Sở Giáo dục Đào tạo.
và sở thánh nguyên môi trường
đặc biệt sở thánh nguyên môi trường
Là cái người mà quyết tâm.
Mang cái chương trình đó.
Vào trong cái trường học của Hà Nội.
và đây cũng không phải là
Mang cái tính thi đua.
Bởi vì là.
Các con đang uống hộp sữa.
Đang uống sữa.
Thì sẽ phải đóng góp lại.
Cái vỏ hộp sữa như thế nào.
Thế thì những cái câu chuyện này.
những cái ví dụ này
thì thực ra là ngày xưa
Là kế hoạch nhỏ đã được thực hiện rồi.
Nhưng tại sao kế hoạch nhỏ không?
Không được duy trì.
Hay là duy trì theo cái kiểu là.
Con là phải nộp bao nhiêu vỏ lon sữa.
Con phải nộp bao nhiêu vỏ lon bia chẳng hạn.
Thế thì tự nhiên là nó sẽ.
Nó rất mang cái tính thi đua.
Thế thì ở đây nó.
Không phải là chỉ có mỗi là quy định.
hay là cái luật của nhà nước
Mà nó sẽ phải liên quan đến cái việc thực hành.
Và khi mà ta thí điểm.
Ta thực hiện một cái điều gì đó.
Thì ta cũng phải hoàn toàn nhìn thêm.
để ta rút kinh nghiệm
Để chuyển sang những cái hoạt động khác nhau.
và tôi cũng rất là chia sẻ
Cái câu chuyện mà bà An ở đây.
Có nghĩa là.
Ở phía của nhà nước ạ.
Là đưa ra những cái mục tiêu chung.
Ví dụ như mục tiêu của chúng ta.
Là mục tiêu giảm rác thải.
mục tiêu của chúng ta
là mục tiêu chúng ta phải xử lý được
Các loại rác.
Một cách thành công.
Ở góc độ tái chế.
Ở cái góc độ là xử lý các rác thải điện.
ở thành phố hồ chí minh
Có những ví dụ hay hay là những cái địa phương khác.
Thế thì nó phải cần cái.
Kể cả những cái lãnh đạo.
Các cấp địa phương.
Cùng với cả những cái người dân.
Để cùng nhau để trao đổi.
Xem cái cách nó phải xử lý như thế nào.
Và tất cả những cái câu chuyện trách nhiệm này.
Nó phải được chia sẻ hàng ngày.
và chia sẻ thường xuyên
Thế thì cái câu chuyện.
Dân biết, dân bàn, dân làm.
Dân kiểm tra, dân được hưởng lợi.
Cần phải được đặt rõ.
Trong cái câu chuyện về quản lý rác thải.
Chứ không phải là chúng ta chỉ ở một góc độ là.
Chúng ta đưa ra những cái cải cách trong việc luật nhưng mà chúng ta lại không đưa những cái cải cách đó vào trong cái phần hành động. Và đặc biệt là chúng ta không kéo cái sự tham gia của người dân vào trong cái phần hành động.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An.
Bà nghĩ thế nào?
Phía nhà nước thì nên đưa ra những giải pháp như thế nào?
Trước hết tôi nghĩ là.
Nhà nước nó có hai cái phần cái giải pháp.
Có thể hay nói là ba cũng được.
Đầu tiên là giải pháp về quản lý.
Trong quản lý thì.
Và hai nữa là giải pháp liên quan đến cơ chế chính sách.
Và thứ ba là giải pháp công nghệ.
Và tôi nghĩ là hãy cân nhắc thật kỹ.
Nghiên cứu thật kỹ.
Và chúng ta đi tham khảo nước ngoài.
Nhưng chúng ta không thể bê nguyên.
Các công nghệ hoặc cũng như cơ chế chính sách của nước ngoài vào.
Bởi vì Việt Nam phải có cái đặc thù riêng.
Cho nên tôi nghĩ là.
Khi đi học tập nước ngoài về.
Thì các đồng chí nên nêu cái đặc thù Việt Nam để đưa ra.
Tôi lấy ví dụ bây giờ cơ chế chính sách.
Tôi là cái nguyên tắc cao nhất của chúng ta.
Tức là hài hòa lợi ích.
Tức là đưa chính sách gì cũng phải hài hòa lợi ích.
Là người dân, doanh nghiệp và nhà nước.
Tôi hiểu là đôi khi các doanh nghiệp.
Thì rất nhiều doanh nghiệp rất là vì dân.
Nhưng cũng có doanh nghiệp chỉ nghĩ lợi nhuận thôi.
Đấu thầu xong được.
Các thứ là coi như làm không đúng.
Các cái gọi là các cái cam kết với chính quyền.
Cho nên cuối cùng đấy có những trường hợp.
Đến thời hạn này xong không xong.
Đáng nhẽ phải mở rộng bao nhiêu diện tích.
Không mở rộng, đào điệu sâu không.
Tức là tóm lại tôi nghĩ là.
Trên nguyên tắc về chính sách là phải hài hòa lợi ích.
đối với những doanh nghiệp cũng như thế
Và yêu cầu cam kết.
Thì phải kiểm tra cái cam kết đấy.
Đối với người dân tôi nghĩ đã cam kết đền bù thế nào.
Cho người dân thì nên đúng.
Và với lại nước nhà nước.
Tôi đương nhiên là phải đạt cái mục tiêu.
Tức là sạch cho đất nước ta.
Thế còn đấy là cái cơ chế chính sách.
Hai là vấn đề công nghệ, tôi đề nghị cũng lựa chọn.
Chọn cái nào cho thích hợp Việt Nam.
Thích hợp với túi tiền Việt Nam.
Thế với người trình độ.
Việc phát triển kinh tế này.
Và như vậy là phải có cái.
Nhìn xa là không gây ô nhiễm.
Chứ nếu chúng ta thiên vào cái chuyện công nghệ rẻ.
Công nghệ xấu của các nước khác nó.
Nó thải ra rồi thì mình lại đi đón lại.
Cái thứ ba nữa là vấn đề quản lý.
Quản lý tôi đề nghị quy trách nhiệm người đứng đầu.
Chuyện này là rõ ràng phải quy.
Nếu như giả sử anh nhập công nghệ sai.
Anh quyết định, anh phê duyệt cái.
Anh phải chịu nhiệm.
Hay là anh quyết định quy hoạch sai.
anh cũng phải chịu nhiệm
Đây là vấn đề khó.
Không dễ đâu.
Bởi vì nó tồn tại nhiều năm, nó là.
Nó là vào cái sức ỉ rất lớn rồi.
Kể cả của chúng ta.
Kể cả của người lãnh đạo.
Cho nên muốn đột phá được nó.
Thì không phải ngay.
Phải tấn công dần dần từ từ.
Không chỉ trong rác.
Là dân biết, dân bàn, dân làm.
dân kiểm tra dân hưởng thụ
Tôi nghĩ là cái bây giờ có thêm một cụm từ là dân giám sát.
Trong đại hội văn kiện 13 là thêm cái câu.
Tôi thấy rất hay.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Dân giám sát, dân hưởng thụ.
Mà không chỉ trong lĩnh vực khác.
Tôi nghĩ trong lĩnh vực môi trường.
Dân phải được thực hiện điều đấy.
Nếu làm được việc đấy.
Đúng cái phương châm mà văn kiện Đại hội 13 nêu ra.
Tôi cho sẽ thắng lợi.
Rõ ràng là chúng ta cần phải có sự phối hợp.
Từ trên xuống dưới.
trong chương trình ngày hôm nay
Thưa quý vị.
Với tốc độ phát triển như hiện nay.
Xử lý rác thải sẽ ngày càng trở thành một vấn đề.
Gây ảnh hưởng lớn tới chất lượng sống.
Cũng như sự phát triển bền vững của một đô thị.
Chính vì vậy, sự vào cuộc của nhà nước.
Doanh nghiệp và người dân cần quyết liệt hơn bao giờ hết.
Bên cạnh việc áp dụng công nghệ trong phân loại.
Thu gom xử lý rác thải sinh hoạt.
Vấn đề quan trọng nhất là huy động sự tham gia.
của người dân trong công tác này.
Có sự tham gia của người dân.
Và các tổ chức xã hội.
Mới giúp hiện thực hóa các chính sách.
Từ trung ương tới địa phương.
Đến đây thì chương trình luận đàm của Truyền hình Nhân dân.
Ngày hôm nay cũng xin được dừng lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.